Trên trang đánh giá du lịch và đặt phòng trực tuyến nổi tiếng thế giới TripAdvisor vừa công bố giải thưởng do du khách bình chọn.
Trong đó, Hội An xếp thứ 17 và thủ đô Hà Nội đứng thứ 15 trong danh sách 25 điểm đến nổi tiếng nhất thế giới 2019.
Travelers' Choice Awards là giải thưởng cao quý nhất của TripAdvisor.
Giải thưởng thường niên được trao cho các khách sạn, nhà hàng, tour, điểm đến với các đánh giá từ hàng triệu du khách sử dụng website này.
Top 10 của hạng mục điểm đến nổi tiếng nhất thế giới có nhiều đô thị lâu đời, hiện đại và xinh đẹp như London, Anh, Paris, Pháp, Barcelona, Tây Ban Nha.
Đô thị cổ Hội An được chuyên trang này mô tả như là một hình mẫu về việc bảo tồn được nhiều giá trị lâu đời của một thương cảng quan trọng bậc nhất khu vực Đông Nam Á từ thế kỷ 15 đến thế kỷ 19.
trong tháng bảy
7 năm 2020, tạp chí du lịch uy tín của Hoa Kỳ Travel and Leisure công bố thành phố Hội An lọt danh sách 25 thành phố du lịch tuyệt vời nhất thế giới năm 2020.
Theo danh sách này, đô thị cổ Hội An xếp thứ ba với 90,52 điểm và là thành phố có vị trí cao nhất ở châu Á.